Và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cập nhật những thông tin mới nhất từ Bộ Y tế. Thưa quý vị, mới đây, hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh mở rộng đã khai mạc. Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã nhận định trong 9 tháng đầu năm, dịch Covid-19 diễn ra rất nghiêm trọng, phức tạp, khó lường, đã tác động sâu sắc đến kinh tế, văn hóa, xã hội của Thành phố Hồ Chí Minh. Phát biểu khai mạc, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết, đến hôm nay Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm
Tra, đánh giá các địa phương trong toàn thành phố. Qua đó các địa phương đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh. Tuy nhiên, ông Nên cho rằng cả thành phố Hồ Chí Minh cần nỗ lực, phấn đấu cao hơn nữa để tiếp tục thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế về ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm
Soát hiệu quả dịch COVID-19. Theo ông Nguyễn Văn Nên, Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 vừa kết thúc đã phân tích, đánh giá những việc làm được và những hạn chế cần rút kinh nghiệm.
Hội nghị cũng đã đưa ra những định hướng rất quan trọng để thành phố cụ thể hóa trong thời gian tới.
Bí thư Thành ủy cũng cho biết hội nghị diễn ra đúng thời điểm tròn một năm ngày khai mạc Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11.
Vì vậy, hội nghị hôm nay, các đại biểu sẽ nhìn lại, đánh giá lại sau một năm thực hiện nghị quyết đại hội trong bối cảnh bị tác động sâu sắc của đại dịch COVID-19.
Cũng theo ông Nên, cách đây 2 ngày, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị giám sát về công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Tại đây, Chủ tịch nước đã ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của toàn thể hệ thống chính trị và nhân dân thành phố, những kết quả đã làm được và những mặt cần tiếp tục phấn đấu.
Chủ tịch nước cũng chỉ ra những nhiệm vụ quan trọng của thành phố cần làm trong thời gian tới.
Sắp tới đây chúng ta sẽ tổng kết công tác phòng chống dịch COVID-19 trong đợt dịch lần thứ tư.
Vì vậy, các đại biểu sẽ thảo luận những vấn đề liên quan đến dịch bệnh trong thời gian qua.
Ông Nên yêu cầu, tại hội nghị lần này các đại biểu sẽ thảo luận cho ý kiến về 4 nội dung quan trọng.
Trong đó có tình hình kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm và nhiệm vụ 3 tháng cuối năm 2021.
Người đứng đầu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng trong 9 tháng đầu năm nay, tình hình dịch bệnh diễn ra rất nghiêm trọng, phức tạp và khó lường.
Buộc thành phố Hồ Chí Minh phải áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội kéo dài.
Điều này tác động sâu sắc đến nền kinh tế, văn hóa xã hội của thành phố Hồ Chí Minh.
Hầu hết các ngành kinh tế đều bị ảnh hưởng nghiêm trọng, nhiều chỉ số kinh tế giảm sâu.
Nhất là chỉ số về tốc độ tăng trưởng GRDP chỉ đạt 4,98%, chỉ có một số chỉ tiêu đạt kết quả khá như tỷ lệ thu ngân sách đạt 271.000 tỷ, đạt
74,4%, trong đó thu nội địa đạt 71%, thu xuất khẩu đạt 80%.
Ông đề nghị các đại biểu nghiên cứu thật kỹ, toàn diện báo cáo kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm.
Để có những góp ý giải pháp cho 3 tháng cuối năm.
Bàn về kế hoạch đầu tư công trung hạn trong điều kiện nguồn vốn không đáp ứng nhu cầu.
Ông Nên đề nghị phân tích rõ khó khăn, thách thức đang đặt ra, kể cả hạn chế yếu kém cần khắc phục.
Nhất là nguyên nhân chủ quan để khắc phục nhanh chóng.
Tuy nhiên, quan trọng nhất là bàn giải pháp khả thi để huy động nguồn vốn, phân bổ nguồn lực cho đầu tư phát triển.
Về công tác xây dựng Đảng, chính quyền, Bí thư Thành ủy nhận định.
Trong ứng phó đại dịch chưa từng có đã giúp thấy rõ hơn phẩm chất tốt đẹp toàn hệ thống, từ thành phố đến cơ sở.
Tuy nhiên, ông cũng cho rằng hạn chế yếu kém của từng tổ chức cá nhân trong hệ thống mà bình thường không thể thấy hết cũng được bộc lộ rõ.
Bí thư Thành ủy cũng đã tìm cách giải pháp củng cố, nâng cao chất lượng công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, công tác dân vận trong thời gian tới.
Ngoài ra, ông Nên cũng đề nghị các đại biểu bàn giải pháp cơ chế để đồng hành cùng doanh nghiệp, doanh nhân vượt qua khó khăn trong giai đoạn phục hồi kinh tế và bình thường mới.
Chương trình làm việc diễn ra trong một ngày không chỉ có ý nghĩa trong 3 tháng còn lại của năm.
Mà còn là tiền đề, cơ sở quan trọng trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội 11, đặc biệt là giai đoạn bình thường mới.
Ông nên kết thúc bài phát biểu.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày đầu thực hiện thí điểm tái khởi động vận tải hành khách liên tỉnh Tp Hcm.
Nhiều khách vẫn chưa mua được vé do nhiều tuyến chưa mở bán.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, tính đến chiều ngày 13 tháng 10, đã có 21 tỉnh báo cáo về việc kết nối lại vận tải hành khách liên tỉnh.
Trong đó 14 sở giao thông vận tải đang chờ ý kiến của Ủy ban nhân dân tỉnh, 7 sở đã được Ủy ban nhân dân tỉnh chấp thuận cho tái khởi động vận tải hành khách liên tỉnh theo tuyến cố định.
Nhiều người không mua được vé.
Từ sáng sớm ngày 13 tháng 10, nhiều người dân đã tới bến xe miền Đông để mua vé về quê.
Tuy nhiên, nhiều người không mua được vé vì nhiều tuyến chưa mở lại.
Anh Nguyễn Văn Chí quê ở Hà Nội buồn bã quay về khi hay tin chuyến xe Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội chưa chạy lại.
Hiện nay vé máy bay chặng Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội có mở bán nhưng rất đắt, vậy nên tôi quyết định về quê bằng ô tô.
Nhưng buồn là tuyến xe tp hcm về Hà Nội vẫn chưa chạy lại, anh Trí nói.
Tương tự, bà Nguyễn Thanh Hiếu, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tôi tìm trên mạng không mua được vé nên chạy qua bến xe miền Đông để mua.
Song đến nay tuyến xe về Khánh Hòa vẫn chưa mở lại.
Theo ghi nhận của phóng viên tại bến xe miền Đông, các quầy vé đều đóng cửa im lìm.
Chỉ có quầy vé của hãng Kumho Samco mở cửa và đây cũng là một trong những hãng đầu tiên.
Được chạy lại tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Đắk Lắk.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết, Sở đã đồng ý mở tất cả các tuyến.
Và chỉ chờ ý kiến của các địa phương nơi đến có văn bản thống nhất để cùng khai thác.
Theo Tổng cục Đường bộ, trong 21 tỉnh báo cáo về việc mở lại tuyến vận tải hành khách cố định.
Có 7 tỉnh được chấp nhận phương án vận chuyển bao gồm Điện Biên, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bắc Giang.
Quảng Trị, Quảng Bình, Ninh Bình, hành khách xin đặt vé chờ.
Ông Phùng Ngọc Tú, trưởng phòng nhân sự Kumho Saco cho biết, lúc 21 giờ ngày 13 tháng 10,
Hãng đã xuất phát chuyến xe đầu tiên từ thành phố Hồ Chí Minh về Buôn Mê Thuột, Đắk Lắk.
Sau thời gian dài tạm ngưng để phòng chống dịch.
Cũng theo ông Tú, những chuyến xe đầu tiên này cũng là thí điểm.
Nên mọi yêu cầu về phòng chống dịch phải được đặt lên hàng đầu.
Theo đó, hãng luôn thông tin cho hành khách chuẩn bị xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Tiêm ít nhất một mũi vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Ông Tú cho biết thêm, nhu cầu của người dân về tỉnh là rất lớn.
Ngay sau khi có thông tin cho xe khách chạy liên tỉnh, nhiều người dân đã gọi điện đặt vé.
Hỏi vé các thông tin về chuyến đi, các quy định về phòng chống dịch.
Trao đổi với phóng viên, cán bộ phụ trách tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Vũng Tàu thuộc công ty Kumho Samco cho biết.
Hôm nay ngày 14 tháng 10, hãng sẽ bắt đầu chạy lại tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Vũng Tàu.
Trong đó 10 giờ sáng sẽ xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh và 14 giờ sẽ xuất phát từ Vũng Tàu, một ngày chạy hai tuyến.
Hãng này khẳng định tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Vũng Tàu không tăng giá, giá vé vẫn bằng ngày bình thường, 130.000 đồng một người.
Ông Tạ Trương Chín, Phó Tổng Giám đốc Bến xe miền Đông cho biết.
Hiện nay có 3 địa phương đã thống nhất với thành phố Hồ Chí Minh cho phép tái khởi động vận tải hành khách theo tuyến cố định.
Đó là Đắk Lắk, Bà Rịa Vũng Tàu và Đồng Nai.
Theo đó, 21 giờ ngày 13 tháng 10, tại bến xe miền Đông đã có tuyến xe khách đầu tiên đi Đắk Lắk.
Về các hãng vận tải đăng ký chạy lại, ông Chín cho biết, tính đến nay đã có hơn 40 đơn vị đăng ký với bến.
Bến xe miền Đông tiếp tục nhận đăng ký của các đơn vị vận tải muốn hoạt động trở lại.
Nhưng phải có sự đồng thuận của hai địa phương, nơi đến và nơi đi.
Hiện nay, các tỉnh cũng đang có kế hoạch phối hợp với Thành phố Hồ Chí Minh để thống nhất chủ trương.
Thời gian thử nghiệm ngắn nên bến xe đề nghị các hãng chỉ được bán vé trong trường hợp các địa phương chấp thuận cho tuyến đó chạy.
Tôi cũng đề nghị hành khách chú ý các tuyến được chạy để mua vé, tránh trường hợp mua vé xong không được về, ông Chín nhấn mạnh.
Về vấn đề giá vé, đại diện bến xe miền Đông cho biết, giá vé thực hiện theo bảng giá vé do doanh nghiệp kê khai hàng năm.
Trường hợp tăng hay giảm thì doanh nghiệp phải gửi cơ quan quản lý nhà nước để làm hồ sơ kê khai giá vé.
Tương tự, đại diện bến xe miền Tây cho biết tính đến thời điểm hiện tại đã có hai tỉnh thống nhất hoạt động trở lại.
Trong đó tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sẽ chạy 2 chuyến một ngày và tỉnh Đắk Lắk đăng ký được hoạt động 5% đến 30% trên chuyến một ngày.
Đến nay, dịch COVID-19 trên cả nước nói chung và ở thành phố Hồ Chí Minh nói riêng đã dần được kiểm soát.
Đây cũng là lúc mà nhân viên y tế chi viện rút quân.
Giao lại công việc cho ngành y tế tp hcm.
Sau hơn 2 tháng hoạt động, Trung tâm Hồi sức người bệnh COVID-19 đặt tại Bệnh viện Dã chiến số 13.
Do Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức Hà Nội vận hành chính thức hoàn thành sứ mệnh.
Đây là trung tâm hồi sức được xây dựng trên nền đất nhà xưởng tại khu đô thị mới Nam thành phố, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.
Thạc sĩ bác sĩ Lưu Quang Thùy, Phó Giám đốc Trung tâm Hồi sức cho biết, đơn vị này đón bệnh nhân đầu tiên vào ngày 11 tháng 8.
Sau 2 tháng hoạt động, trung tâm điều trị tổng cộng 971 bệnh nhân, trong đó gần 600 người ra viện.
Hiện chỉ còn 48 bệnh nhân thở máy, số lượng giường trống tăng rõ rệt.
Những ngày làm việc cuối cùng, nhân viên y tế của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức chia thành hai nhóm.
Kíp chăm sóc người bệnh và bàn giao máy móc, hồ sơ bệnh án cho y bác sĩ của Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Nhóm còn lại tất bật thu dọn máy móc, trang thiết bị, thu dọn, tháo dỡ và bàn giao cơ sở hạ tầng trước khi rời đi.
Giường bệnh trống được tháo gỡ, phơi nắng và khử khuẩn toàn bộ.
Những ngày giữa tháng 8 và đầu tháng 9, số giường này luôn đầy bệnh nhân.
Ngày 14 tháng 8, khu điều trị của trung tâm hồi sức kín giường sau 3 ngày mở cửa.
Số lượng F0 nặng chuyển đến dồn dập khiến trung tâm rơi vào tình trạng quá tải.
Sau 2 tháng, tình hình COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh cơ bản được kiểm soát.
Số lượng giường tại trung tâm hồi sức trống dần và đến ngày 13 tháng 10, khu điều trị không còn người bệnh.
Những trang thiết bị y tế từ nhiều bệnh viện cả nước tập hợp về đây để đưa trung tâm hồi sức sớm đi vào hoạt động.
Sau khi hoàn thành sứ mệnh, tất cả được khử khuẩn, tập hợp để trở về công năng ban đầu.
Nhiều ngày qua, các y bác sĩ trực tiếp đóng hàng dọn dẹp để bàn giao cơ sở cho Bệnh viện Đại học Y Dược.
Dự kiến ngày 15 tháng 10, tất cả nhân viên y tế còn lại của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức sẽ về lại Hà Nội.
Chính thức hoàn thành nhiệm vụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Giáo sư Trần Bình Giang, Giám đốc Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cho biết.
Nhân viên y tế của đơn vị trở lại Hà Nội, về với công việc thường nhật nhưng mang theo tình cảm nồng ấm của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là khoảng thời gian đồng tâm, hợp lực chống đại dịch, không thể nào quên trong đời của người làm y như chúng tôi.
Giáo sư Giang nói. Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình cùng hai lãnh đạo Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức ký thỏa thuận bàn giao và tiếp nhận trung tâm hồi sức sau khi Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức rút quân.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và trên cả nước nói chung.
Cơ bản đã được kiểm soát, nhưng không vì thế mà chúng ta lơ là và chủ quan ở những giai đoạn tới.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo của Bộ Y tế và Bộ Quy tắc 5K để bảo vệ bản thân, gia đình cũng như cộng đồng.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.